Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với hai đối tượng gồm.
Lê Trí Cường sinh năm 1969, nguyên giám đốc cơ sở cai nghiện ma túy số 1 Thanh Hóa.
Hiện là trưởng phòng phòng phòng chống tệ nạn xã hội thuộc Sở Lao động Thương binh và Xã hội Thanh Hóa.
Và Đỗ Thị Dung sinh năm 1985, nguyên kế toán trưởng cơ sở cai nghiện ma túy số 1 Thanh Hóa.
Hiện là Phó trưởng phòng tổ chức hành chính tổng hợp cơ sở cai nghiện ma túy số 1 Thanh Hóa về tội tham ô tài sản.
Theo kết quả điều tra từ năm 2017 đến năm 2020, trong quá trình thực hiện đề tài khoa học dự án ứng dụng tiến bộ kỹ thuật.
Xây dựng mô hình sản xuất thực phẩm theo hướng VietGAP gắn với giáo dục dạy nghề tại cơ sở cai nghiện số 1 Thanh Hóa.
Và dự án xây dựng dây chuyền sản xuất gạch không nung từ đá mạt, cát và nguyên liệu sẵn có trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa.
Của cơ sở cai nghiện ma túy số 1 Thanh Hóa.
Lê Trí Cường với vai trò là giám đốc cơ sở cai nghiện ma túy số 1 Thanh Hóa đã chỉ đạo Đỗ Thị Dung là kế toán trưởng.
Kế toán dự án lập khống hồ sơ chứng từ thi công, chi công lao động thuê ngoài với số tiền 907 triệu 200 nghìn đồng.
Để đưa cho Lê Trí Cường sử dụng cá nhân.
Công an huyện Quế Phong của tỉnh Nghệ An vừa phối hợp với các đơn vị liên quan triệt phá thành công.
Một đường dây mua bán trái phép chất ma túy, bắt giữ một đối tượng, thu giữ một bánh heroin.
Đối tượng bị bắt là Sông Bá Xuân, sinh năm 1990.
Trú tại huyện Quế Phong. Được biết, Xuân là một trong những mắt xích quan trọng trong đường dây mua bán.
Vận chuyển trái phép chất ma túy từ nước ngoài về Việt Nam.
Xuân bị bắt quả tang khi nhận và chuyển ma túy vào nội địa tại địa phận bản Tam Hợp.
Xã Chi Lễ cùng tăng vật là một bánh heroin với trọng lượng gần 350 gram.
đối tượng lê thị lan hương sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi chín
1983 bị công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn phát hiện và bắt quả tang.
Đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là gồm hai túi ni lông bên trong chứa 400 viên nén màu hồng và xanh là ma túy tổng hợp.
Hai túi ni lông bên trong chứa chất tinh thể màu trắng là ma túy tổng hợp, ma túy đá.
Hai điện thoại di động và nhiều tăng vật liên quan.
Tại cơ quan công an, Hương khai nhận toàn bộ số ma túy trên được mua từ thành phố Bắc Ninh.
Sau đó mang về Lạng Sơn để bán kiếm lời thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt quả tang.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Kon Tum đã mở phiên tòa xét xử lưu động vụ án hình sự sơ thẩm.
Đối với bị cáo A Bên, 29 tuổi, trú tại huyện Con Rẫy về tội giết người.
Xảy ra tại thôn 2 xã Đắc Côi, huyện Con Rẫy, tỉnh Con Tum.
Theo cáo trạng, trong khi ngồi uống rượu thì giữa hai anh em ruột là A Bên và A Bai đã xảy ra mâu thuẫn cãi nhau.
Dẫn đến việc A Bên gây thương tích.
Cho A Bai. Hậu quả A Bai tử vong do vết thương thấu ngực, thủng tim, rách phổi.
Tại phiên tòa, bị cáo A Bên đã vô cùng hối hận về hành vi nông nổi của mình.
Vì Ma Men đã không làm chủ được hành vi dẫn đến cái chết của em trai.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo A Bên bản án 16 năm tù giam về tội giết người.
Cũng trong ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh xét xử vụ án hình sự sơ thẩm về tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Đối với Nguyễn Văn Đạt và 23 bị cáo.
Tại sân thượng nhà số 15B đường Nguyễn Ngọc Phương, quận Bình Thạnh, tp hcm.
Nguyễn Thanh Tấn, Lê Hoàng Công Minh, Lê Văn Nữa và 17 người khác bị bắt quả tang.
Khi đang đánh bạc bằng hình thức chơi bài cào ba lá, thắng thua bằng tiền.
Với tổng số tiền là hơn 194 triệu đồng.
Sòng bạc trên do Nguyễn Văn Đạt đứng ra tổ chức để thu tiền sâu.
Đạt thuê Trần Quốc Cường, Đặng Ngọc Hoàng Tân, Nguyễn Duy Anh làm nhiệm vụ giữ xe cho các đối tượng đánh bạc.
Số tiền Nguyễn Văn Đạt thu lợi bất chính là 40 triệu đồng, dự kiến phiên tòa diễn ra trong 2 ngày.